Và sau đấy là đến đêm tân hôn thì lại cũng càng không hài lòng nữa. Thế và Do những cái khúc mắc nhỏ nhỏ.

bảo là những cái chuyện như thế này thì con phải nói với bố
Thì là gì ạ? Thế xong đấy mình tự mình cảm thấy thất vọng. Ừm. Mình hình dung là đêm tân hôn nó phải lãng mạn cơ. Vâng. Thế và sau đấy thì là nó có nhiều những cái sự kiện, những cái làm cho mình cảm thấy càng ngày càng thất vọng về cái cuộc hôn nhân của mình. Ừm. Ví dụ như là sau một tuần thì lại có người đòi nợ, gọi đến để đòi nợ vì cái món nợ cũ của chồng cũ chưa trả được thì thôi bây giờ lấy vợ lấy chồng. Ừm.
mình nói thế anh ấy bảo
thế tóm lại là em nghe ai
Lúc đấy mình cũng có thai 2 tháng, thì buổi sáng 6 giờ sáng thì có một người phụ nữ gọi điện đến bảo là chị có phải là.
Như thế này, tên là như này này không? Chị cưới được bao nhiêu tháng thì em.

Là anh ấy muốn trấn an, Nhưng sự thật mãi sau này thì chị có thể chị đã xác minh được. Đúng rồi, chứ anh không xin lỗi.
Sự thật là đúng như thế.
Sự thật đúng là như thế.
Ôi trời ơi. Và 2 ngày sau thì cái cô đó xuống gặp mình.
Để nói chuyện.
Mình nhớ là hẹn nhau ở Big C.
Có ở trên cái gần cái cơ quan anh công tác.
Anh công tác ở xa Hà Nội hơn 300 cây số.
Vậy có nghĩa là tôi xin hỏi nho nhỏ một chút là.
Nếu chị là một trí thức như vậy.
Thì anh nhà cũng là một trí thức hay là làm công việc nó khác biệt?
Anh ấy là bộ đội.
Bộ đội ạ.
Và trong cái lĩnh vực của anh ấy thì là.
Gọi là quân nhân chuyên nghiệp đấy ạ.
Vâng, làm lâu dài.
Ở thời điểm đó anh ấy công tác xa nhà 300 cây ạ.
Tận tỉnh nào ạ? Tỉnh là Lào Cai.
Và cái cô này ấy là có cái dan díu với anh ấy là ở trên Lào Cai.
Cô ấy về tận Hà Nội, Big C để gặp chị.
Hai người phụ nữ, chị thì là danh chính ngôn thuận.
Cô thì không.
Nói với nhau câu chuyện gì?
Cô ấy gặp mình, cô ấy kể về cái nỗi khổ của cô ấy.
Về cái sự thất vọng của cô ấy.
Và cô ấy nói là em muốn là sẽ cho anh ấy một bài học.
Đây thực sự là con của anh ấy.
Mà anh ấy.
Anh ấy thách đố em, anh bảo là.
Để xem như thế nào.
Nhưng mà em sẽ tét để em cho anh biết.
Vì em chưa có quan hệ với ai ngoài anh ấy cả.
Cô ấy vừa trẻ vừa xinh.
Trẻ hơn mình.
Cô ấy làm nghề, cô có một cái shop.
Mà cắt tóc gội đầu.
Thế và cô ấy nói là cô ấy muốn đẻ đứa con này ra.
Để chứng minh rằng là anh ấy sai.
Thế và mình.
Thực sự lúc đấy là mình rất là thương cổ.
Có khóc rất là nhiều.
Mình nghĩ cũng là thân phận phụ nữ.
Mà khổ quá.
Thì mình mới bảo với cô ấy là chị không có can thiệp.
Về cái chuyện em giữ cái thai hay là không.
Bởi vì cái đứa bé trong bụng nó.
Nó không có tội tình gì cả.
Nhưng mà chị nghĩ nếu mà sinh con ra trong.
Để mà trong một cái thách thức ấy.
Thì chị không nghĩ đối xử với đứa con như vậy.
Thì tùy em quyết định là em bỏ.
Hay là không bỏ, chị đều tôn trọng cả.
Thế và mình rất là thương cô ấy.
Xong rồi mình mới tặng cho cô ấy.
Quyển sách Yêu và Cưới của Lê Vân.
Thì để hàm ý chuyển.
Cô có một cái thông điệp là yêu là một chuyện.
Mà cưới là cái chuyện khác.
Mình đang trong cái câu chuyện như vậy.
Mà cô mà rạch ròi được cái chuyện đấy.
Thì có thể may ra cô ấy có một con đường hạnh phúc hơn.
trong quyết định của mình đúng không chị
Bởi vì mình không quyết định thay cô ấy được. Thì cô ấy cũng yêu anh ấy thật lòng mà.
Cô ấy cũng yêu thật lòng thì mới đến cái chuyện đó.
Tôi thấy chị nói đến chuyện này chị vẫn còn ngân ngấn nước mắt.
Rất xúc động.
Chị là một cán bộ về bình đẳng giới.
Còn chồng chị cũng là một người có vị trí học thức trong xã hội. Luôn.
Trong vai là một phụ nữ thành đạt và hạnh phúc, chị đã phải im.
Giấu kín đi những trận bạo hành của chồng bởi định kiến và sĩ diện. Những năm tháng sống với chồng, chị luôn phải chịu đựng những trận.
Đòn thừa sống thiếu chết, nhưng chị im lặng với quan niệm cho yên cửa yên nhà. Mặc nhiên cho đó là một phần của.
Cuộc đời mình. Bạo lực nó xảy ra ở các nơi và ở các thành phần khác nhau.
Và thậm chí là đối với trí thức ấy.
Thì cái bạo lực nó lại ngấm ngầm.
Nghĩa là rất là nhiều người không biết được.
Là có cái bạo lực xảy ra.
Đối với bạo lực khi mà chúng tôi hỗ trợ.
Thì thường ở những cái vùng nông thôn.
Thì bạo lực nó thường là thiên về bạo lực thể chất nhiều hơn.
Nhưng mà đối với trí thức ấy,
Thì cái bạo lực tinh thần cũng rất là kinh khủng, hoặc là bạo lực tình dục, hoặc là bạo lực về kinh tế. Trong cái góc sâu kín hơn của đời sống vợ chồng ấy, chị đã có thể cho chúng tôi.
hoặc là bạo lực tình dục
Thế cái bạo hành về tình dục của anh đối với chị nó được biểu hiện như thế?